Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc với thủ đoạn tinh vi, thuê người cảnh giới lực lượng chức năng, tạm giữ hình sự 9 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi đánh bạc và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Cụ thể, vào đêm ngày 1 tháng 2, Công an huyện Châu Thành phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động, Công an tỉnh Tây Ninh triệt xóa tụ điểm đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền tại khu vực vườn cao su thuộc ấp An Thọ, xã An Cơ, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh do đối tượng Mai Thanh Sa và Mai Thanh Nhớ.
Cùng chú huyện Châu Thành đứng ra tổ chức. Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt quả tang 10 đối tượng, thu giữ tăng vật gần 130 triệu đồng, 9 hột xí ngầu, một bộ chén dĩa và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.